Đã có nhiều vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra từ các bếp ăn tập thể hay ngay cả trong bữa cơm của nhiều gia đình.
Hiểu rõ những nguy cơ đối với sức khỏe từ những loại thực phẩm mất an toàn trên thị trường.
Anh Giang ở Hà Đông đã xây dựng cho mình một khu vườn trên sân thượng. Nơi đây có đầy đủ các loại thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày. Điều này khiến gia đình anh cảm thấy yên tâm hơn trong mỗi bữa ăn. Đầu tiên chỉ nghĩ đơn giản là rau có.
nơi đây có đầy đủ các loại thực phẩm cho bữa ăn hàng ngày
Thì những cái đấy mình có thể là mang gói lại gửi cho bạn bè hoặc là cho những người xung quanh, gọi là một món quà nho nhỏ. Mình cảm thấy là nó thực ra nó cũng rất là có ý nghĩa. Lúc đầu khi mà mình trồng rau ấy, hoặc là làm vườn hoặc là nuôi gà thì ban đầu mình cũng nghĩ là mình muốn có được một cái nguồn gọi là thực phẩm tại.